Trong không khí của ngày khai trường, ngày toàn dân đưa trẻ đến trường vào đúng dịp hướng tới đại lễ kỷ niệm 110 năm trường Bưởi Chu Văn An.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và dự lễ khai giảng năm học mới với thầy và trò trường phổ thông trung học Chu Văn An.
Cùng dự với Chủ tịch nước còn có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Giáo dục và Đào tạo và các đồng chí lãnh đạo của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi tới các thầy giáo, cô giáo, các bậc cha mẹ học sinh.
Các cháu học sinh nhà trường và trên toàn quốc những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng trong ngày khai giảng năm học hai nghìn hai mươi.
Biểu dương những thành tích mà trường Bưởi, Chu Văn An đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước mong muốn thầy và trò nhà trường tiếp tục ra sức thi đua dạy tốt, học tốt, nâng cao chất lượng công tác quản lý.
Đổi mới phương pháp dạy và học theo hướng hiện đại.
Giúp học sinh phát triển tư duy sáng tạo, độc lập và khả năng kết nối học tập, tinh thần hợp tác.
Phát triển hơn nữa văn hóa đọc, góp phần tạo hành trang kiến thức toàn diện cho các em học sinh.
Nâng cao trình độ ngoại ngữ, rèn luyện kỹ năng, đáp ứng tốt mục tiêu hội nhập, phát triển và đào tạo công dân toàn cầu.
Quan tâm giáo dục nhân cách, đạo đức, lối sống, kiến thức pháp luật, ý thức công dân, lồng ghép giáo dục tích hợp cho học sinh.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban, ngành, đoàn thể, các bậc phụ huynh.
Tiếp tục quan tâm, chăm lo cho sự nghiệp giáo dục đào tạo, tạo điều kiện thuận lợi về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị dạy và học để các em học sinh được học tập, phát triển trí tuệ, kỹ năng, thể lực ngày càng tốt hơn.
Quan tâm chăm sóc các em học sinh là con em thương binh, bệnh binh, thân nhân gia đình liệt sĩ.
Người có công với cách mạng, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.